Không muốn gây áp lực về thi tuyển cho học sinh, trường liên cấp Marie Curie đã tuyển thẳng với những học sinh của trường.
Và không chỉ có Duy An hay Hà An phải tham gia vào các buổi học thêm kín tuần, mà nhiều em học sinh khác cũng sẽ phải tham gia vào cuộc đua để giành một suất vào các trường top trên.
Và mục tiêu giảm áp lực cho học sinh tiểu học đối với nhiều em học sinh sẽ không thành hiện thực.
Như vậy, sau nhiều năm tuyển sinh bằng phương thức xét tuyển hồ sơ, mùa tuyển sinh năm nay, trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Cũng như một số trường chất lượng cao, có số lượng học sinh đăng ký đầu vào cao hơn chỉ tiêu sẽ kết hợp xét tuyển và thi tuyển bằng bài thi đánh giá năng lực.
Đây được cho là phương thức cởi trói cho các trường có số học sinh đăng ký vượt chỉ tiêu.
Nhưng với những cô bé, cậu bé lớp 5 thì áp lực chỉ là chuyển từ kiểu này sang kiểu khác mà thôi.
Đối với học sinh dự thi vào lớp 10 thì việc ôn tập luyện thi lại càng căng thẳng hơn, thậm chí được ví là cạnh tranh còn khốc liệt hơn cả kỳ thi đại học.
Nỗi lo càng chồng chất nỗi lo khi mà năm nay Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ra thông báo chính thức về phương án thi năm học 2022.
Theo đó, thay vì thi hai môn như năm ngoái, thì năm học tới, học sinh sẽ phải thi 4 môn, trong đó môn thứ tư sẽ là môn lịch sử.
Trong những ngày này, em Trần Minh Quang, học sinh trường Trung học cơ sở Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đang phải sắp xếp lại thời khóa biểu của mình để có thêm thời gian cho môn lịch sử.
Em cho biết, ngay sau khi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội công bố môn thi thứ tư của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập.
Không chỉ em mà cả gia đình đều vô cùng lo lắng vì đây không phải môn học em yêu thích hay chú trọng học ngay từ đầu năm học.
Môn Sử cũng không, em cũng học cũng không được chắc lắm nên là em cũng hơi lo lắng về việc thi sử.
Năm trước mới có 2 môn, năm nay 4 môn thì đã thấy là các con cũng thấy là bị áp lực rất là cao.
Nhưng thực ra là mấy cả vợt.
Đối với môn lịch sử năm nay, khi thông báo muộn như thế thì các con trong tâm trí là.
Vì là những cái bạn nam và những cái bạn mà đang thích học môn tự nhiên thì cũng rất là thiệt thòi.
Những hình ảnh quen thuộc này thường xuất hiện ở các trung tâm luyện thi môn toán hay môn văn.
Đối với học sinh sắp thi lên cấp 3. Tuy nhiên tối nay, các học sinh này đến đây để đăng ký luyện thi môn sử.
Ngay khi vừa kết thúc giờ học chính khóa tại trường.
Em gần như là mất gốc sử.
Tại vì từ đầu năm là ít tiếp xúc với môn Sử nên là cảm thấy rất là hoang mang về môn Sử.
Nên là em đi học thêm cho nó nắm chắc kiến thức với cả mong là một đỗ vào cấp 3.
Nếu mà không để ý đến môn Sử và đến bây giờ mới học cấp tốc thì em đoán là sẽ hơi khó khăn để mà kiếm được điểm 8.
Trong khi học sinh đổ xô đi học thêm môn sử thì các bậc phụ huynh cũng như ngồi trên đống lửa.
Nhiều người đã tự đi tìm trung tâm cho con học.
Nếu như trước đây.
Vị phụ huynh này phải đưa con đi học thêm 5 buổi một tuần, thì nay chỉ phải tăng thêm một buổi nữa cho môn lịch sử.
Tôi rất là lo lắng vì là con mình năm nay lại là năm đầu tiên thi sử.
Mọi năm là chỉ có thi hai môn nên các con hầu như là toán văn nó là những môn chính rồi ấy.
Mà tôi thì lại thấy con mình là nam, cái việc học thuộc là rất là khó khăn.
Tôi thực sự là lo lắng.
Đây là năm đầu tiên cô Lượng đi dạy luyện thi môn sử tại trung tâm.
Dù nhận định đề thi minh họa của môn sử khá cơ bản.
Chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9.
Song theo cô Lượng, do học sinh không học ngay từ đầu năm và tâm lý quá lo lắng nên các em đã đổ xô đi luyện thi.
Mình thấy với một cái mức độ đề thi như thế thì nó sẽ có những cái câu hỏi theo kiểu các ba cấp độ khác nhau.
Đó là nhận biết, thông hiểu và vận dụng thấp.
Với một cái đề thi như vậy thì các con mà đã được ôn tập rồi thì cũng không phải là lo lắng nhiều.
nhưng mà thực sự là nhận biết thông hiểu và vận dụng thấp

Thấp thoáng đâu đó có những chiếc bánh mì ăn vội cho đỡ đói.
Những buổi học muộn cho giai đoạn nước rút của kỳ thi vào lớp 10.
Trong kỳ thi này, học sinh Hà Nội năm nay sẽ phải thi 4 môn.
Ngoài hai môn toán, ngữ văn như mọi năm, học sinh sẽ thi thêm môn ngoại ngữ và lịch sử.
Trong đó, môn toán và ngữ văn sẽ thi tự luận.
Ngoại ngữ kết hợp tự luận với.
Nghiệm và lịch sử là 100% thi trắc nghiệm. Bọn con là lứa đầu tiên làm chuyện mới này nên cũng thấy hơi lạ, nên là con cũng không biết hỏi kinh nghiệm của các anh chị trước thế nào. Con chỉ biết là bây giờ mình chỉ biết cố gắng tự lực của mình thôi.
Minh Anh cũng như nhiều sĩ tử lớp 9 khác đã bắt đầu một hành trình đầy áp lực ở phía trước.
Hành trình ấy trở nên khó khăn hơn vì hôm nay.
Mẹ Minh Anh đã phải đưa em đi khám vì bệnh dạ dày.
Bác sĩ nói rằng em bị đau phần lớn là do tâm lý căng thẳng đến từ việc học hành.
Thật ra đến buổi trưa mình có hôm mình ở nhà mình thấy con đi học vác một cặp sách rất nặng.
Về đến nhà toát cả mồ hôi ra, mẹ ơi con mệt quá, chắc con không ăn được đâu.
Con ngồi nghỉ được một tí, xong khoảng tầm 1 giờ, 1 rưỡi con lại đi học đến tận 5 giờ chiều về.
Tôi nghĩ là cái thi của các cháu năm lớp 9 lên lớp 10 này.
Gần như thật ra bây giờ nó là gần như xóa lại một chữ thôi.
Chứ làm gì mà để làm được cái gì mà để các con học quá nhiều như thế.
Thật sự các con thi toán văn để đánh giá năng lực quá trình vừa rồi là được rồi.
Chứ không cần phải học thêm ngoại ngữ. Ok, vì đang hòa nhập, hội nhập, con phải biết tiếng Anh là đúng.
Còn các môn khác không lên như thế. Nói thật là như thế, các con học rất nhiều.
Cải tiến thi và kiểm tra là điều tốt.
Đề thi cải tiến theo hướng vận dụng kiến thức thực tiễn.
Vận dụng hiểu biết của học sinh càng tốt.
Nhưng đôi khi không đúng vậy.
Khi những bài học và cách dạy trong từng trường chưa đủ đáp ứng cho kỳ thi tuyển sinh của sở.
Thì việc chạy đôn đáo tìm thầy, tìm lò luyện thi vẫn là chuyện chưa thể có hồi kết.
Cái việc ra đề, làm đề trắc nghiệm rất là khó chứ không phải là đơn giản.
Và đặc biệt trong một cái đề.
Có một cái cấu trúc theo một cái ma trận từ dễ đến khó.
Vậy cái tỷ lệ nó là bao nhiêu cho nhận biết, bao nhiêu cho thông hiểu, bao nhiêu cho vận dụng.
Chúng ta đều hiểu ở Việt Nam cách thi định hình cách học.
Nên đưa ra phương án thì học sinh và giáo viên sẽ dạy và học làm sao để kết quả cao nhất.
Theo đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Những điều chỉnh thi lần này được coi là bước đệm để chuẩn bị hướng tới chương trình sách giáo khoa mới.
Lúc đó, với phương án thi như năm 2019 sẽ giữ được tính ổn định.
Không gây xáo trộn nhiều cho học sinh khi thi các môn học tích hợp sau này.
Cái công tác là dạy và học ở dưới các nhà trường cơ bản là không có ảnh hưởng nhiều.
Đâu đó sẽ chỉ ảnh hưởng về mặt là kỹ thuật.
Ví dụ nếu có phần thi trắc nghiệm, đúng không ạ?
Thì ở dưới các đơn vị nhà trường là sẽ tăng cường thêm cái.
Hình thức kiểm tra đánh giá học sinh bằng cái hình thức là trắc nghiệm.
Và những cải tiến suy cho cùng, mỗi tỉnh thành mỗi kiểu, mỗi mùa thi lại một quyết định khác.
Thậm chí có điều chỉnh vào giữa năm là điều không ổn.
Và chắc chắn ai cũng cần những thông tin ổn định nhất.
Để có thể bình tâm về kỳ thi tuyển sinh lớp 10 hàng năm.
Con cũng muốn là không bị áp lực bởi các.
Tất cả các điểm số với cả các môn học mà các cô thường áp lực lên bọn con.
Đấy điều con muốn nhất bây giờ ạ.
Mỗi năm, kỳ tuyển sinh lớp 6 và đặc biệt là kỳ thi vào 10 của Hà Nội lại có ít nhiều thay đổi.
Từ môn thi đến cấu trúc đề thi cho đến hình thức thi.
Thầy cô cha mẹ miệt mài đi tìm các loại đề thi mẫu.
Và con trẻ thì lại căng mình tăng tốc ôn luyện.
Để giảm bớt những áp lực không đáng có cho những mùa thi tuyển.
Cách tốt nhất, mọi thay đổi đều nên bắt đầu từ việc giảng dạy trong nhà trường.
Mọi cải tiến nội dung trong đề thi, kiểm tra cần có lộ trình đủ dài.
Để thầy và trò cùng thay đổi và thích ứng.
Chứ không phải vài tháng để đối phó với một kỳ thi như hiện nay.
Khi những bài học và cách dạy trong từng trường chưa đủ đáp ứng cho kỳ thi tuyển sinh của sở.
Thì việc chạy đôn đáo tìm thầy, tìm lò luyện thi vẫn là những câu chuyện chưa hề có hồi kết.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.